Bách đặt ra với các bộ ngành địa phương hiện nay. Và vướng ở đâu, tháo gỡ như thế nào để thúc đẩy đầu tư công trong bối cảnh dịch Covid-19 là chủ đề của chương trình ngày hôm nay cùng với vị khách mời của chương trình, đó là tiến sĩ Hoàng Quang Hàm, Ủy viên Thường trực Ủy ban Tài chính Ngân sách.
có những bộ ngành tỷ lệ giải ngân đạt dưới một